Riêng các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, về chiều và tối mai khi gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, đưa mây và ẩm từ khu vực Nam Tây Nguyên sang, nó sẽ gây mưa rông rải rác cho khu vực này.
Còn trong ngày ở đây trời cũng nắng yếu, nền nhiệt chỉ duy trì trong khoảng là từ 31 cho đến 33 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, liên tục đưa mây và ẩm từ biển vào đất liền, gây mưa rào và rông nhiều nơi ở cả Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Với diện mưa xuất hiện nhiều nơi, trong đó nhiều điểm có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên chỉ từ 27 đến 29 độ, còn Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, thời tiết xấu vẫn duy trì ở nhiều khu vực.
Phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng xoáy thấp nên có mưa rào và rông rải rác.
Gió mạnh cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km.
Trong khi đó ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan.
Chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam mạnh nên có mưa rào và rông mạnh.
Khu vực biển Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông còn có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và gây ra tình trạng biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.